Nằm ngay dưới chân đèo Hải Vân, cách trung tâm thành phố Đà Nẵng chừng 10 km về phía bắc.
Bãi đá Nam Ô thuộc phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu đang là địa điểm thu hút rất đông.
Du khách tới tham quan bởi vẻ đẹp độc đáo và mới lạ nơi đây.
Theo người dân nơi đây cho biết, người làng Nam Mô chia bãi đá thành ba mùa, tương ứng với ba màu trong năm.
Từ tháng 4, tháng 5, tháng 6 là mùa rau câu, màu nâu đỏ. Tháng 10, tháng 11, 12 là mứt rong biển.
Màu nâu sẫm. Khi Tết đến xuân về, màu xanh mướt của rêu phủ lên từng phiến đá, tạo nên một vẻ đẹp.
Thiên nhiên kỳ thú, thu hút du khách đến tham quan.
Mỗi người đến với Dạ Nam Mô đều có những lý do khác nhau. Những người trẻ đến đây để lưu lại cho.
Mình nét đẹp tuổi xuân, còn người già đến đây để hít thở không khí trong lành và ngắm nhìn màu xanh.
Tươi được khoác lên hàng nghìn ụ đá lớn nhỏ, gợi cho họ về một thời tuổi trẻ.
Hiện lượng khách đến với Dạ Nam Mô mỗi ngày một đông. Vào dịp cuối tuần, nơi đây có ngày thu hút tới hơn 3.000 người.
Vì vậy, vấn đề bảo vệ môi trường và bảo đảm an ninh trật tự công cộng đang được đặt ra.
Dư luận rất mong các cơ quan chức năng của thành phố Đà Nẵng sớm đưa ra phương án.
Nhằm khai thác có hiệu quả và bền vững địa điểm du lịch độc đáo này.